Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2019, Thông tư 13/2019 của Bộ Giao thông Vận tải cho phép các hãng hàng không có thể từ chối chở hành khách mất khả năng làm chủ hành vi do sử dụng rượu bia hoặc các chất kích thích khác.
Với các trường hợp hành khách bị bệnh tâm thần, việc chấp nhận chở hay không do đại diện hãng hàng không đánh giá và quyết định.
Nếu chấp nhận chở hành khách bị bệnh tâm thần, phải đáp ứng các yêu cầu như có bác sĩ hoặc thân nhân đi kèm.
Bộ Y tế vừa công bố danh mục 640 loại thuốc sản xuất trong nước đáp ứng yêu cầu về điều trị, giá thuốc và khả năng cung cấp.
Các loại thuốc thuộc danh mục này đảm bảo được ba tiêu chí.
Sản xuất tại cơ sở sản xuất trong nước đã được cấp giấy đăng ký lưu hành, có giá cả hợp lý, không cao hơn so với thuốc nhập khẩu, có tiêu chí kỹ thuật tương đương, có khả năng cung cấp cho các cơ sở điều trị trên cả nước.
Từ ngày 25 tháng 6 năm 2019, Nghị định 34 của Chính phủ sửa đổi, bổ sung quy định về.
Cán bộ công chức cấp xã và người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã, thôn, tổ dân phố sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo đó, số lượng cán bộ công chức cấp xã được giảm xuống.
Chỉ còn loại 1 tối đa 23 người, loại 2 tối đa 21 người, loại 3 tối đa 19 người.
Đối với xã, thị trấn, bố trí trưởng công an xã là công an chính quy thì số lượng cán bộ công chức nêu trên giảm một người.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành thông tư 09/2019 bãi bỏ thông tư.
31/2018 quy định thời gian tập sự theo chức danh nghề nghiệp giáo viên, giảng viên trong các cơ sở giáo dục công lập.
Thay vào đó, thời gian tập sự trong trường hợp này được thực hiện theo Nghị định 161/2018 của Chính phủ.